Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết, đến nay thì Việt Nam đã sang ngày thứ 23 không có ca lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng và hiện chỉ.